Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng truy nã là Lê Văn Danh.
Chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về tội trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 9 tháng 3, khi đang đi ngang qua địa bàn xã Phước Thiền.
Phát hiện chiếc xe máy bên trong cốp xe có nhiều trang sức gồm dây chuyền, bông tai bằng vàng trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng.
Danh đã đánh lạc hướng, còn Nguyễn Phước Hải đứng ngoài cảnh giới.
Huỳnh Văn Trung thực hiện hành vi trộm rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã bắt được Trung và Hải, riêng Danh đã bỏ trốn nên bị truy nã.
Vào ngày 6 tháng 12, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Long Thành đã bắt được Danh khi y đang trốn tại xã Long Phước.